Ngày 19 tháng 2 tại thủ đô Phnom Penh, công ty Viettel Cambodia đã tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm kinh doanh viễn thông tại Campuchia.
Đến dự buổi lễ có Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Quốc phòng Campuchia Tea Banh, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh.
Chủ tịch Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel Lê Đăng Dũng cùng nhiều khách mời Campuchia và Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Lê Đăng Dũng cho biết.
Trong 10 năm kinh doanh viễn thông tại Campuchia, thương hiệu Metfone của Viettel đã tạo nên sự bùng nổ viễn thông.
Hỗ trợ cho người dân Campuchia tiếp cận với viễn thông, xóa nhòa khoảng cách giữa thành thị và nông thôn, thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Hiện nay Metfone có 11 trạm phát sóng công nghệ 2G, 3G và 4G, 23.000 km cáp quang phủ sóng đến tận vùng sâu vùng xa.
Thay mặt chính phủ Hoàng gia Campuchia, Phó Thủ tướng Tia Banh đánh giá cao hiệu quả hoạt động của Medphone.
Cũng như đóng góp quan trọng của doanh nghiệp này đối với sự phát triển kinh tế xã hội của Campuchia, đặc biệt trên lĩnh vực viễn thông.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Tea Banh đã trao huân chương lao động của Campuchia cho Chủ tịch Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel Lê Đăng Dũng và một số lãnh đạo của Viettel Campuchia.